Thực hiện chỉ đạo của Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hải Phòng đã triển khai thực hiện các hoạt động thăm tặng quà các đối tượng, người có công với cách mạng và thân nhân của họ, hộ nghèo, hộ cận nghèo, các đối tượng bảo trợ xã hội nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, đối với người có công với cách mạng, tổng mức quà tặng và hiện vật là 3.500.000 đồng một người. Đối với hộ nghèo, mức tặng quà là 1 triệu đồng một hộ, hộ cận nghèo mức quà tặng 800.000 đồng một hộ.
Trong thời gian tới, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hải Phòng sẽ xây dựng triển khai các văn bản hướng dẫn việc tặng quà đối với các đối tượng chính sách, đồng thời tăng cường công tác xã hội hóa, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho các đối tượng ở các địa phương.
Bên cạnh đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tổ chức thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực hiện tặng quà Tết của thành phố cho các đối tượng tại các địa phương trước và sau Tết Nguyên đán, đảm bảo việc tặng quà đến với các đối tượng đúng, đủ, chu đáo, an toàn và hợp thời gian quy định.